Thành phố Hà Nội sẽ không tổ chức bắn pháo hoa, các điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Và đếm ngược countdown chào năm mới 2022.
Quyết định trên được đưa ra để đảm bảo công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Thay vào đó thì Hà Nội sẽ tổ chức một số hoạt động trực tuyến để chào đón năm mới.
Quay trước chương trình biểu diễn nghệ thuật Rực rỡ sắc xuân.
Phát trên đài truyền hình của các địa phương vào tối ngày 31 tháng mười hai.
Ngoài ra, Hà Nội vận động các tổ chức cá nhân trang trí chiếu sáng khu đô thị.
Mặt tiền trụ sở tòa nhà, khách sạn, trung tâm thương mại.
Các hoạt động chào đón năm mới 2022 trên địa bàn quận Hoàn Kiếm đều bị dừng.
Do diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Các hoạt động và sự kiện tập trung đông người trên địa bàn quận Hoàn Kiếm cũng sẽ bị hạn chế.
Nhà hàng, dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, để đảm bảo công tác phòng chống dịch trong dịp Tết Dương lịch.
Ubnd quận Hoàn Kiếm sẽ lập các chốt xử lý vi phạm trên địa bàn.
Dừng cấp phép các điểm trông giữ xe và phương tiện trong dịp này.
Ngoài Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng quyết định không bắn pháo hoa đón năm mới dịp Tết Dương lịch.